Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với Võ Quốc Bảo.
Trú tại thị xã Điện Tịnh Biên về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Sau một thời gian theo dõi vào tối ngày 1 tháng 4, trong lúc Bảo đang nhận tiền góp của người vay tại nhà trọ.
Thì lực lượng công an đã kiểm tra và phát hiện, tạm giữ trên 100 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Lực lượng công an xác định khoảng từ năm 2020 đến ngày bị bắt, Bảo đã cho nhiều người trên địa bàn thị xã Tịnh Biên.
Vay tiền góp mỗi lần từ 3 triệu cho đến 50 triệu đồng bằng hình thức trả góp theo ngày.
Với lãi suất cho vay từ 10% cho đến 35% một tháng, thì đến nay xác định Bảo đã cho 53 người vay tiền.
Và thu lợi bất chính trên 300 triệu đồng.